Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Trần Thiện Thi, chú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam 4 tháng.
Kết quả điều tra, Trần Thiện Thi là trưởng văn phòng công chứng An Biên và cũng là công chứng viên.
Từ tháng 7 năm 2018 đến cuối năm 2018, Thi đã để nhân viên hai lần tự ý ra ngoài nhận hai hợp đồng.
Chuyển nhượng đất của người khác rồi mang về phòng công chứng để Thi ký xác nhận.
Cả hai hợp đồng này đều là chữ ký giả chủ đất, gây thiệt hại cho chủ đất hơn 10 tỷ đồng.
Khám xét nơi làm việc và nơi ở, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều giấy tờ quan trọng liên quan.
Đến việc làm thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.